Chiều ngày 16 tháng 11, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi tọa đàm với các doanh nghiệp, các nhà khoa học về chủ đề.
Tứ giác sáng tạo và cách mạng công nghiệp 4.0. Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy dự tọa đàm.
Chương trình do Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với sự tham gia của đại diện các doanh nghiệp, các nhà khoa học, các trường, viện và lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh.
Hiện nay, quá trình phát triển kinh tế yêu cầu doanh nghiệp phải có sản phẩm mới hoặc có sản phẩm chất lượng cao hơn với chi phí thấp hơn.
Cùng với đó cần thực hiện tốt mối quan hệ giữa bốn nhà: nhà nước, doanh nghiệp, nhà khoa học, nhà đầu tư tài chính.
Ở nước ta hiện chưa có kết nối tốt bốn nhà.
Trong khi đó, cách mạng công nghiệp lần thứ tư đòi hỏi phải có sự liên kết, liên kết giữa các doanh nghiệp và doanh nghiệp với cơ quan nghiên cứu khoa học.
Doanh nghiệp cần coi trọng đúng mức việc đổi mới công nghệ, coi đây là chìa khóa phát triển lâu dài.